Trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc.
Đã chính thức bắt đầu chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát biển hai nước Việt Nam Trung Quốc đã tiến hành hội đàm trên tàu cảnh sát biển 8004.
Để thống nhất phương án kế hoạch kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa hai lực lượng.
Chuyến kiểm tra liên hợp lần này, lực lượng cảnh sát biển hai nước sẽ tiến hành kiểm tra.
Giám sát hiệp định hợp tác nghề cá tại 9 điểm trong vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Đây là lần thứ 17 lực lượng cảnh sát biển hai nước thực hiện tuần tra chung.
Kể từ khi Hiệp định Nghề cá Vịnh Bắc Bộ có hiệu lực.
Trong chuyến kiểm tra này sẽ diễn ra nhiều hoạt động như giao lưu trao đổi nghiệp vụ.
Thăm hỏi động viên nhau trên biển, kiểm tra giám sát tàu cá của ngư dân hai nước hoạt động trong vùng đánh cá chung.
Trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc.
Phát triển nhanh chóng, đúng hướng và mang tính thực chất.
Những hoạt động trong chuyến kiểm tra liên hợp lần này góp phần thúc đẩy hợp tác sâu rộng.
Của lực lượng thực thi pháp luật trên biển hai nước Việt Trung.
Đồng thời tăng cường sự hiểu biết, phối hợp, hợp tác, tin cậy lẫn nhau giữa chính phủ và nhân dân hai nước nói chung.
Lực lượng cảnh sát biển hai nước Việt Nam Trung Quốc nói riêng.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ Việt Nam Trung Quốc năm hai nghìn.
Diễn ra từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 26 tháng 4.